Một bình luận phê phán trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết.
Minh bạch chất lượng giáo dục đại học.
Sau mỗi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, cùng với công tác tuyển sinh.
Chất lượng của giáo dục đại học luôn là mối quan tâm đặc biệt của các phụ huynh.
Không ít người băn khoăn lo ngại về vấn đề minh bạch trong xếp hạng chất lượng đào tạo đại học.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng giáo dục đại học Việt Nam chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển.
Trong đó không thể phủ nhận một lý do muôn thuở là thiếu kinh phí đào tạo. Trong nhiều năm, công tác.
Kiểm định chất lượng đại học còn lỏng lẻo đã tạo kẽ hở cho một số đơn vị, tổ chức trong lĩnh vực này trục lợi.
Ở nhiều trường đại học, ngành mới tập trung vào các lĩnh vực đang hot trên thị trường lao động.
Bất chấp tình trạng các cơ sở đào tạo này không có chuyên môn, thiếu kinh nghiệm, thiếu hụt đội ngũ giảng viên.
Cũng liên quan đến giáo dục, trên báo Thanh Niên hôm nay có bài viết.
Xử phạt bằng tiền vi phạm trong giáo dục, lo ngại tính khả thi.
Dự thảo nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong giáo dục chạm tới nhiều vấn đề.
Đang gây bức xúc trong xã hội thời gian qua. Tuy nhiên, nhiều ý kiến nghi ngại về tính khả thi của những quy định này.
Theo một lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo ở miền Bắc đặt vấn đề.
Hầu hết hiện nay các tỉnh đều thiếu giáo viên, tỷ lệ giáo viên trên một lớp không đảm bảo quy định.
Ngành giáo dục đào tạo muốn tuyển mà không được tuyển, nhiều trường thiếu giáo viên buộc phải ký hợp đồng sai quy định.
Vậy nếu xử phạt thì xử phạt ai? Mức phạt vài triệu đồng có nói lên điều gì?
Hay chỉ khiến người bị phạt bức xúc thêm trong những trường hợp như vậy?
Còn theo ông Lê Hồng Vũ, trưởng phòng giáo dục đào tạo quận Tây Hồ, Hà Nội nhận định.
Có những hành vi mà phạt tiền không đủ sức răn đe, họ chấp nhận nộp phạt vì lợi nhuận.
Mà họ thu được từ hành vi vi phạm lớn hơn nhiều mức phạt quy định.
Ngày đầu bán vé tàu Tết Kỷ Hợi 2019 vẫn khan vé về các tỉnh miền Trung.
Là bài viết đáng chú ý được đăng trên trang nhất và trang 3 báo Lao động.
Ngày 1 tháng 10, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn chính thức mở bán vé tàu Tết Kỷ Hợi.
Đại trà cho cả tập thể và cá nhân.
Do thời gian đầu, ngành đường sắt ưu tiên bán cho chặng dài.
Nên có nhiều hành khách là người lao động không mua được vé theo đúng nhu cầu.
Dù các hình thức bán vé đa dạng và mạng bán vé không trục trặc.
Dù dễ dàng tiếp cận các hình thức mua vé tàu Tết.
Nhưng thực tế là rất nhiều người lao động vẫn trắng tay khi không mua được vé tàu Tết.
Mà nguyên nhân chính là bài toán cung không đủ đáp ứng cầu.
Các bệnh như tay chân miệng, sốt xuất huyết, sởi là những bệnh mà trẻ nhỏ có nguy cơ mắc bệnh và lây lan cao.
Thời gian gần đây các bệnh này có dấu hiệu gia tăng.
Liên quan đến vấn đề này, trên báo Tuổi Trẻ có bài viết.
Tay chân miệng, sốt xuất huyết, sởi đều tăng nhanh, căng mình đối phó dịch bệnh.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, từ đầu tháng 9 đến nay,
Lượng bệnh nhân tay chân miệng, sốt xuất huyết liên tục tăng tại nhiều tỉnh thành.
Đặc biệt là tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai.
Số ca bệnh phải điều trị tại Đồng Nai cao gấp đôi so với các tháng trước.
Khiến nhiều khoa của Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai rơi vào tình trạng quá tải.
Lực lượng y bác sĩ phải gồng mình chiến đấu cùng bệnh nhi trong mùa dịch bệnh.
Không ít bác sĩ điều dưỡng đổ bệnh do căng thẳng, làm việc liên tục.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng có bài Cảnh báo kháng kháng sinh.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, tình trạng kháng kháng sinh khiến 700.000 người trên thế giới tử vong mỗi năm.
Chi phí điều trị tăng hàng chục lần.
Ở Việt Nam, thực trạng mua bán và sử dụng kháng sinh vô tội vạ trong điều trị khiến tình trạng kháng thuốc ngày càng báo động.
Hầu hết các chủng vi khuẩn đã kháng thuốc.
Thực trạng này đang là câu chuyện nhức nhối tại Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 3 báo Sài Gòn Giải Phóng. Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.